Những năm gần đây, công tác bảo vệ và phát triển rừng tại tỉnh Bắc Kạn, địa phương có độ che phủ rừng cao nhất cả nước, đã có những chuyển biến tích cực, đặc biệt là tại các khu bảo tồn, rừng đặc dụng quốc gia.
Trong đầu năm mới, công tác quản lý và bảo vệ rừng đã được lực lượng kiểm lâm cùng với chính quyền địa phương khẩn trương triển khai nhằm giảm thiểu tối đa tình trạng chặt phá, xâm hại đến rừng.
Khu bảo tồn thiên nhiên Kim Hỷ có diện tích hơn 15 hectare. Đây là một trong ba khu rừng đặc dụng còn nhiều loại khoáng sản và lâm sản quý hiếm của tỉnh Bắc Kạn.
Vì vậy cũng không khó hiểu khi đây đã từng là điểm nóng do việc khai thác phá rừng trái phép.
Tuy nhiên, đó là câu chuyện của những năm trước đây. Đến thời điểm này, hầu như không còn tình trạng khai thác khoáng sản, đặc biệt trong 2 năm trở lại đây.
Khu bảo tồn thiên nhiên Kim Hỷ đã không còn xảy ra tình trạng chặt hạ trái phép các loại cây gỗ quý hiếm. Là hàng tháng là đi tuần rừng là 4 đến 5 lượt, còn hầu như.
không còn xảy ra tình trạng chặt hạ trái phép các loại cây gỗ quý hiếm
Để bảo vệ rừng, nhiều năm qua, lực lượng kiểm lâm đã phối hợp chặt chẽ với công an.
Quân đội và chính quyền địa phương siết chặt quản lý, kiểm soát tại những chốt chạm, tăng cường việc truy quét tại những lũng bãi khai thác vàng trái phép.
Nhiều lán trại, máy nổ, đường ống dẫn nước và các vật dụng sinh hoạt như thế này đều bị phá hủy.
Cùng với các cái tổ nhận khoán bảo vệ rừng là thường xuyên, tức là tăng cường đi tuần tra kiểm tra truy quét tại những cái diện tích mà đã được giao khoán bảo vệ rừng cho người dân.
Khi có sự việc xảy ra trên địa bàn như là về cái vận chuyển khai thác lâm sản.
Hoặc là về phòng cháy chữa cháy rừng thì tham mưu cho chính quyền xã và người dân huy động lực lượng để xử lý kịp thời.
Để bảo vệ rừng bền vững thì việc tăng cơ chế hỗ trợ cho người dân là giải pháp cần thiết.
Từ năm 2015, theo nghị quyết 24 của chính phủ, mỗi một hectare rừng, người dân nhận giao khoán sẽ được hỗ trợ 150.000 đồng một năm.
Ngoài ra, các thôn bản trong vùng lõi và vùng đệm của khu bảo tồn còn được hỗ trợ 40 triệu đồng một năm.
Để đầu tư các hạ tầng thiết yếu trong thôn.
Nhờ những chính sách này, đời sống của bà con đã từng bước được cải thiện.
Hạn chế việc xâm hại đến rừng và người dân có trách nhiệm hơn trong việc bảo vệ rừng.
Được cái khoán bảo vệ rừng này, bây giờ là bà con là cũng trách nhiệm là cũng cao hơn, là cũng hiểu hơn cái luật bảo vệ rừng.
Vẫn còn nhiều khó khăn trong công tác quản lý và bảo vệ rừng ở Bắc Cạn.
Đặc biệt là những khu rừng đặc dụng đầu nguồn.
Tuy nhiên thực tế cho thấy nếu ở đâu chính quyền và người dân quyết tâm, trách nhiệm trong bảo vệ rừng thì ở đó rừng không bị tàn phá.